Thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Cao Bằng.
Mới đây tại xã Hưng Đạo, thành phố Cao Bằng, tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát giao thông.
Phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 11C.
Phát hiện gần 2,5 tấn dược liệu không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Cụ thể, lực lượng chức năng tỉnh kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 11C.
Do Bế Đức Huấn, sinh năm 1983, ngụ xã Đức Long, huyện Thạch An điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã yêu cầu kiểm tra, phát hiện trên xe chở nhiều bao tải màu xanh sẫm.
Đựng các loại rễ cây, lá cây, củ, hoa và hạt.
Đi cùng theo xe, ông Vũ Văn Trình, chú tại huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Nhận toàn bộ số hàng là của ông mua về để làm thuốc bán.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng thẩm định xác định tên chủng loại và công dụng dược liệu.
Kết quả xác định 18 mặt hàng dược liệu gồm lá, rễ, hoa quả và hạt.
Cụ thể sinh địa, xích thược, mộc hương, hồng hoa, đinh hương, bạch linh, dâm dương hoắc, khương hoạt.
Nhiều vị thuốc đã bị mốc và biến màu, đã mất mùi của thuốc.
Nếu sử dụng cho người sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Hiện toàn bộ số hàng trên đã bị tịch thu tiêu hủy và xử lý theo quy định của pháp luật.